Tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra các hội thảo, diễn đàn kinh tế du lịch, lao động Việt Nam, Nhật Bản.
Đây là hội thảo nằm trong khuôn khổ chương trình giao lưu Việt Nam Nhật Bản.
Tham dự có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và ngài Nikai Toshihiro.
Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản, Chủ tịch Liên minh Nghị sĩ hữu nghị Nhật Bản Việt Nam.
Phó Thủ tướng mong muốn thông qua các hoạt động của hội thảo.
Tiếp tục kêu gọi các nhà đầu tư Nhật Bản không chỉ trở thành nhà đầu tư lớn mà còn phải là nhà đầu tư tốt nhất tại Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo hôm nay đã chứng kiến lễ công bố mở 5 đường bay mới kết nối hai nước Việt Nam và Nhật Bản.